Mở đầu là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 17 tháng 7, Sở Y tế Hà Nội thông tin vừa ghi nhận thêm 13 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 6 trường hợp là F1 của bệnh nhân là nhân viên ngân hàng Việt Tin Banh ở số 25 Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Thuộc chùm ca bệnh liên quan đến trung cư Sunshine Hoàng Mai.
Trước đó chiều qua, Sở Y tế Hà Nội báo cáo nhanh về một trường hợp mắc COVID-19 mới là một nhân viên ngân hàng Vietinbank ở.
Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Hiện sống ở trung cư Sunshine Palace, 13 Lĩnh Nam, Mai Động, Hoàng Mai.
Vào chiều cùng ngày, Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cùng lực lượng công an phường đã tiến hành phong tỏa tòa nhà Vietinbank.
Số 25 Lý Thường Kiệt, phường Phan Chu Trinh và tạm phong tỏa trụ sở Bộ Công Thương 25 Ngô Quyền, Hà Nội.
Vì có cán bộ của một cục thuộc bộ này tiếp xúc.
Với người mắc COVID-19. Trong khi đó, tại Hải Phòng sáng nay, Sở Y tế Hải Phòng cũng thông tin ban đầu về 3 trường hợp xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Gồm hai tài xế xe container và một công nhân xây dựng. Các trường hợp này đều lấy mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng.
Hai người tài xế làm việc cho một công ty vận tải ở Phú Mỹ, Tân Thành, Bà Rịa Vũng Tàu, chở hàng đến cảng Đình Vũ lúc 23 h ngày 15 tháng.
Trường hợp là công nhân xây dựng hiện đang làm việc cho một nhà thầu tại khu công nghiệp Deep C2.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm và truy vết để kịp thời kiểm soát dịch bệnh.
Sở Y tế Hải Phòng, Ubnd quận Hải An, Ban Quản lý Khu Kinh tế Hải Phòng đã lấy mẫu cho khoảng 2.200 trường hợp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định thiết lập vùng cách ly y tế trên phạm vi toàn bộ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Gồm 5.159 hộ dân với 41.456 nhân khẩu.
Thời gian cách ly y tế 14 ngày từ 17 h ngày 16 tháng 7.
Xã Thạnh Phú là nơi đóng chân của công ty trách nhiệm hiệu hạn Changshin Việt Nam với hơn 30 công nhân lao động.
Những ngày qua tại công ty này ghi nhận có 74 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có nhiều trường hợp sinh sống tại các khu nhà trọ công nhân trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Việc cách ly y tế toàn xã Thạnh Phú nhằm điều tra truy vết xử lý các ca bệnh và những trường hợp liên quan, hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Như vậy là đến nay Đồng Nai ghi nhận tổng số ca dương tính trong đợt dịch thứ tư là 962 ca, trong đó thành phố Biên Hòa ghi nhận nhiều nhất với 427 ca, huyện Thống Nhất 114 ca, huyện Nhơn Trạch 107 ca.
Thưa quý vị, diễn biến dịch COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch tại địa phương và thực hiện hiệu lệnh mục tiêu kép vừa.
Tốt an ninh trật tự, vừa tổ chức công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Hình ảnh lực lượng công an Khánh Hòa phối hợp tổ chức truy vết các trường hợp F1, F2 tại một khu dân cư.
Đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng và luôn trong trạng thái sẵn sàng, khẩn trương, thần tốc, đúng với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Truy vết, xác định nhanh các trường hợp F1, F2 là yếu tố quan trọng hàng đầu, giúp lực lượng chức năng có biện pháp khoanh vùng, cách ly, dập dịch một cách hiệu quả nhất.
Vì thế, công an các địa phương và một số đơn vị nghiệp vụ chức năng đã thành lập các tổ công tác phản ứng nhanh.
Bất kể ngày đêm, ngay khi trên địa bàn xuất hiện các ca dương tính mới, các cán bộ chiến sĩ trong các tổ phản ứng nhanh phải khẩn trương lên đường.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã phải nổ súng truy bắt nhóm đối tượng đua xe lao vào lực lượng làm nhiệm vụ trên đường Hoàng Sa, đoạn qua xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi. Phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây. Khoảng 1 giờ sáng, qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi phát hiện tổ chức truy bắt nhóm thanh niên khoảng trên 30 đối tượng đua xe trên tuyến đường Hoàng Sa.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, nhóm đối tượng chạy ngược chiều với tốc độ cao, không chấp hành hiệu lệnh cảnh sát giao thông, lao thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông phải nổ súng chỉ thiên, bắt nhanh 8 đối tượng, tạm giữ 25 xe mô tô các loại. 12 giờ 30 có một ai đó gọi cho bọn kia.

Thưa quý vị, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Yến, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái là đối tượng Giàng Thị Rủ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo chấm ở đầu lông mày phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Tồng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
Và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.